Theo thông tin của Chi cục Bảo vệ môi trường Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Chỉ số chất lượng không khí AQI trong ngày 31 tháng 10 đo được tại 10 trạm quan trắc tự động.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đa phần ở mức tốt, chỉ số trên dưới 50.
Tuy nhiên, vào lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay, chỉ số này ở mức vàng và mức da cam.
Tức là mức ảnh hưởng đến sức khỏe.
Cuối tuần qua, chất lượng không khí tại Hà Nội duy trì ở mức tốt.
Từ ngày 1 tháng 11, chất lượng không khí Hà Nội có xu hướng xấu hơn so với những ngày trước đó.
Chỉ số chất lượng không khí giảm với 4 trên 10 khu vực ở mức kém, các khu vực còn lại ở mức trung bình.
Vào sáng nay, chất lượng không khí vẫn ở mức vàng đối với những người nhạy cảm.
Người già, trẻ em, người mắc các bệnh hô hấp tim mạch có thể chịu những tác động nhất định tới sức khỏe.
Và ở mức cam đối với những người nhạy cảm gặp phải các vấn đề về sức khỏe.
Để bảo đảm sức khỏe, người dân nên thường xuyên theo dõi và cập nhật tình hình chất lượng không khí.
Tại các trang công bố công khai của cơ quan nhà nước để biết được mức độ ảnh hưởng.
Và có các biện pháp bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.